Và các bạn cùng điểm qua một số tin tức đáng chú ý vừa được cập nhật. Bác sĩ Nguyễn Văn Ngưu là giám đốc Bệnh viện Đa khoa khu vực Cai Lậy đã bị bắt giữ vì liên quan đến vụ án giết người do có mâu thuẫn tình cảm. Và hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang đang tập trung điều tra làm rõ hành vi của 4 nghi phạm liên quan đến vụ án giết người xảy ra tại xã Mỹ Thành Nam, huyện Cai Lậy.
Trước đó vào tối ngày 11 tháng 3, chị Võ Thị Mười trú tại xã Phú An, huyện Cai Lậy.
Điều khiển xe mô tô chở một người đàn ông lưu thông trên quốc lộ 1.
Khi đến đoạn thuộc ấp 10 xã Mỹ Thành Nam thì bất ngờ có hai đối tượng điều khiển xe mô tô.
Từ phía sau vượt lên, dùng dao đâm vào hông chị Mười khiến chị Mười bị thương nặng.
Và tử vong sau đó.
Nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tiến hành điều tra truy xét.
Xác định được 4 đối tượng gồm Huỳnh Đức Trọng, Nguyễn Ngọc Hậu, Nguyễn Văn Ngưu.
Và Lê Quốc Đạt đã thực hiện hành vi giết chị Mười. Và theo cơ quan điều tra, bước đầu xác định.
Nguyên nhân giết người xuất phát từ ghen tuông tình ái.
Người phụ nữ ở huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức đám tang giả cho chính mình.
Bị cơ quan công an khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ việc vào ngày 31 tháng 3, Công an huyện Cù Lao Dung nhận được tin báo tại.
Ông Nguyễn Văn Liệt đang tổ chức đám tang cho vợ là bà Trần Thị Tuyến.
Theo người nhà, bà Tuyến làm ăn bên Campuchia do có nợ nần nên bị chủ nợ sát hại vào ngày 27 tháng 3.
Sau đó thi thể của bà được đưa về Sóc Trăng vào chiều ngày 29 tháng 3 để gia đình tổ chức đám tang.
Theo phong tục của địa phương.
Theo cơ quan chức năng, nếu xảy ra vụ án mạng dẫn đến tử vong thì cơ quan nơi xảy ra vụ việc.
Phải tiến hành điều tra.
Kết hợp với lời khai của bà Tuyến chết tại Campuchia trong giai đoạn diễn ra dịch bệnh covid mười chín.
Nên công an tỉnh Sóc Trăng đã phối hợp với tổ phòng chống covid của địa phương.
Tiến hành phun thuốc khử trùng và kiểm tra quan tài theo quy định phòng chống dịch.
Khi cơ quan chức năng mở nắp quan tài để khám nghiệm tử thi, điều bất ngờ là bên trong quan tài.
Chỉ có 3 bao cát.
Qua quá trình điều tra, bà Tuyến khai nhận lý do tổ chức đám tang giả nhằm trốn tránh.
Việc trả nợ của một số người mà bà đã vay tiền.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Yên Vũ Trường.
Tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Trường là đối tượng nghiện ma túy và không có nghề nghiệp.
Để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy, đối tượng đã mua ma túy rồi về phân nhỏ.
Để sử dụng và bán lại kiếm lời.
Vào ngày 26 tháng 9 năm 2020, khi Trường đang cất giấu hơn 133 gam ma túy.
Tại nhà của Trường ở ấp Phú Lợi, xã Phú Trung, huyện Tân Phú.
Thì đã bị công an huyện Tân Phú phát hiện bắt giữ.
Tổng khối lượng mà Trường mua bán ma túy là hơn

Tiếp sau đây là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh sáng ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Đình Quang Duy.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại 22 Nam Ngư.
Phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Long Biên, Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Ngọc Khánh sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại khu 12, xã Tứ Hiệp, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Lê Anh Vũ sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại tổ 15.
Cụm 4, phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Bị công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đầu mắt phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra.
bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.